Trong 2 ngày là ngày mùng 6 đến ngày mùng 7 tháng 7 tại làng Mekong châu Á ở thành phố Lyon, phía đông nam nước Pháp.
Đã diễn ra Liên hoan Văn hóa Việt Nam lần đầu tiên do Hội Việt Nam châu Á thế hệ mới tổ chức.
Nhằm quảng bá hình ảnh đất nước thông qua âm nhạc dân gian, múa truyền thống.
Cũng như là các ngành nghề thủ công, du lịch và ẩm thực.
Lễ khai mạc với chương trình biểu diễn múa lân, múa cờ nhộn nhịp tưng bừng.
Tại đây, bạn bè Pháp và quốc tế được thưởng thức các làn điệu hát múa, nhạc cụ truyền thống.
Xem trình diễn áo dài, múa lân, biểu diễn võ thuật Việt võ đạo, trưng bày sách.
Đặc biệt được thưởng thức các món ăn ẩm thực truyền thống ba miền Bắc Trung Nam.
Do các đầu bếp có tên tuổi của Pháp và người Pháp gốc Việt thực hiện.
Bên cạnh ẩm thực, bạn cũng có thể tìm thấy những sản phẩm lưu niệm truyền thống của Việt Nam.
Như nón lá, đồ dùng sơn mài, trang sức, vải thổ cẩm.
Cũng như tất cả các festival hay là những cái buổi hòa nhạc về văn hóa Việt Nam.
Thì Tiếng Tơ Đồng đem hết tấm lòng và đem hết tất cả những cái gì.
Mà mình có thể để mà quảng bá văn hóa Việt.
Thông qua những điệu múa dân gian, thông qua những làn điệu dân ca.
Bằng tất cả những nhạc cụ truyền thống mà Tiếng Tơ Đồng có.
Để tổ chức lễ hội Việt Nam ở Lyon, chúng tôi đã phải chuẩn bị trước một năm.
Tôi mong muốn giới thiệu về văn hóa, ẩm thực truyền thống của đất nước Việt Nam.
Với bạn bè Pháp, đặc biệt là truyền dạy cho các thế hệ trẻ.
Như con cháu chúng tôi biết được văn hóa khơi nguồn cảm hứng.
Nhớ về cội nguồn để các cháu có thể trở về thăm đất nước Việt Nam.
Liên hoan văn hóa Việt Nam tại Lyon thu hút một số nghệ sĩ có tên tuổi người gốc Việt.
Trong đó có Kimmy London, ca sĩ Á hậu người Anh gốc Việt.
Diễn viên điện ảnh người Pháp gốc Việt Jean Claude Trân.
Từng đóng hơn 50 bộ phim tại Pháp.
Tôi mừng để làm chung để cho người Việt Nam mình.
thấy có nhiều người việt nam

Vậy thì tốt thôi.
Dù sống xa Tổ quốc nhưng người con đất Việt.
Luôn coi trọng hoạt động văn hóa là cầu nối.
Đưa hai nước, hai dân tộc Việt Nam và Pháp sát lại gần nhau.